Và các đồng chí, đã đến thời lượng của bản tin 113 online cập nhật và mở đầu là thông tin về vụ sát hại người yêu cũ rồi tự sát ở Bắc Giang. Sáng nay, lãnh đạo thôn Khe Sâu, xã Trường Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang xác định rằng trên địa bàn này đã xảy ra một vụ án mạng khiến cho hai người tử vong.
Vụ việc xảy ra vào lúc 15 giờ 30 phút vào chiều ngày hôm qua, Công an huyện Lục Nam nhận được tin báo của người đàn ông tại thôn Khe Sâu, xã Trường Sơn, huyện Lục Nam đi làm về thì phát hiện con trai và một cô gái ở trong nhà tử vong.
Qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an nhận định hai người trên có mâu thuẫn tình cảm, nạn nhân nam đã dùng dao sát hại cô gái rồi dùng súng tự chế để tự sát.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ tang vật liên quan là súng tự chế và một con dao.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đang tiếp tục củng cố hồ sơ để điều tra làm rõ về hành vi giết người đối với Thạch Minh, sinh năm 1999, ngụ tại khóm 3 phường 1, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ của cơ quan công an vào đầu tháng 12 năm 2020, cho rằng nạn nhân trú cùng với địa phương đã lấy trộm chiếc xe máy nên Thạch Minh đã đến nhà của nạn nhân đòi lại tài sản.
Sau đó nạn nhân đã đến nhà của Thạch Minh và nói với cha mẹ Thạch Minh rằng không có chuyện mình lấy trộm xe máy.
Lúc này Thạch Minh đã dùng dao thủ sẵn đâm vào người nạn nhân rồi bỏ đi.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong sau đó.
Theo kết quả giám định tâm thần, Thạch Minh bị hạn chế khả năng về nhận thức và điều khiển hành vi.
Một đối tượng chuyên chăn dắt các cô gái phục vụ tại các quán cà phê.
Đã có hành vi giam giữ, đánh đập các cô gái này.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam để điều tra về hành vi giữ người trái pháp luật.
Đó là Nguyễn Tiến Thành Đạt, 18 tuổi, trú tại xã Ia Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 19 tháng 3, từ nguồn tin báo của người dân có ba cô gái bị đánh đập và giam giữ trái phép.
Trong một phòng trọ ở hẻm 175 đường Yamo, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã triển khai một tổ công tác đến kiểm tra.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Nguyễn Tiến Thành Đạt đang có hành vi giữ trái phép ba cô gái trong phòng trọ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã đưa các bên liên quan về trụ sở làm việc.
Tất cả ba bọn em đều ở chung phòng trọ với anh Đạt và chịu sự quản lý của anh Đạt.
Công việc hàng ngày là rót bia bấm bài cho khách.
Khi nào xong công việc của em, em mới được về nhà.
Người đưa đón em đi làm vẫn là anh Đạt.
Mỗi lần em đi làm phục vụ quán karaoke.
Ok thì một bài được 250.
Đến khi về thì bọn em đưa lại cho anh Đạt hết.
Mỗi ngày anh Đạt cho em ăn đúng một bữa vào lúc 3 giờ chiều.
Ba tụi em có bỏ ra Hà Nam để làm công việc khác.
Nhưng mà ra tới tỉnh Hà Nam thì thấy công việc không phù hợp thì bọn em lại chạy về Đắk Lắk.
Chạy đến về Đắk Lắk bến xe tỉnh thì lại gặp anh Đạt.
Anh Đạt trở về phòng.
Mới bước tới vào phòng thì anh Đạt đã đánh đập bọn em.
Rồi đánh đập, sau khi đánh đập thì nhốt bọn em lại.
Đạt khai nhận vì bực tức chuyện ba cô gái bỏ đi.
Nên khi đưa được về đã dùng chổi tay và chân đánh đập.
Rồi khóa trái cửa nhốt các cô gái trong phòng trọ.
Dạ, em làm nghề chăn dắt các cô gái tại thành phố Buôn Ma Thuột cũng đã được một năm rồi ạ. Tất cả các cô gái này em đều thuê và ở cùng phòng với em luôn ạ. Sau khi khách có nhu cầu phục vụ thì em sẽ chở các cô gái qua và khách đưa tiền thì các cô gái sẽ đưa lại em, và tất cả các ăn uống mọi chi phí thì em đều lo ạ. Do mấy cô gái này bỏ trốn, tụi nó có lừa em là ở chỗ này chỗ nọ.
Em có đi kiếm về tới phòng thì em có tức lên, em có dùng chổi em đánh mấy đứa.
Và dùng tay, dùng chân đánh và nhốt các cô gái lại vì sợ các cô gái lại bỏ trốn như lần trước ạ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý nghiêm Nguyễn Tiến Thành Đạt theo quy định của pháp luật.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh chuyên án chống tội phạm ma túy.
Tại khu vực cửa khẩu Thanh Thủy thuộc địa bàn đồn Thanh Thủy, Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Và công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng trú tại huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Trên đường vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Tại địa bàn biên giới xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng vận chuyển trái phép chân ma túy.
Thu giữ 17.600 viên nén hình tròn màu hồng, một xe ô tô hiệu Kia, một xe máy và hai điện thoại di động.
Cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan tới vụ án.
Khai thác nhanh, hai đối tượng khai nhận đều nghiện ma túy.
Và số tang vật bị bắt giữ trên là ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cũng liên quan tới loại tội phạm này.
Mua bán với số ma túy với số lượng rất lớn bằng thủ đoạn tinh vi.
Kẻ chủ mưu là Nguyễn Nhất Linh, 31 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tưởng rằng có thể đối phó dễ dàng với lực lượng công an.
Thế nhưng mọi chiêu thức của Linh đều bị công an quận Liên Chiểu lật tẩy.
Ngăn chặn kịp thời, tịch thu một lượng lớn ma túy tổng hợp các loại.
Suốt một năm qua, đội cảnh sát ma túy công an quận Liên Chiểu.
Nắm được thông tin về một đường dây bỏ xỉ ma túy do Nguyễn Nhất Linh cầm đầu.
Từng có tiền án nên Linh có rất nhiều thủ đoạn để hoạt động.
Chính vì vậy, hàng loạt các mũi trinh sát đã được phân công bám sát.
Từng nhất cử nhất động của kẻ chủ mưu này.
Linh chọn cách sống ẩn dật dưới chân đèo Hải Vân.
Vì vậy khi tiếp cận, lực lượng công an gặp không ít khó khăn. Đối tượng này là rất là manh động. Đối tượng là khu vực xung quanh đó thì đối tượng chơi rất là nhiều đối tượng có tiền án tiền sự. Và cái thứ hai là đối tượng chạy xe rất là nhanh.
Sau thời gian anh em bu bám thì đối tượng xác định là.
Đối tượng chuyển hướng là chủ yếu là đi xe Grab, giao dịch bằng Grab.
Một vấn đề nữa là khi mà đối tượng giao dịch thì đối tượng không bao giờ trực tiếp là cầm hàng.
Mà đối tượng vứt hàng ở một góc núi, một gốc cây nào đó.
Thì sau khi mà tiền đã chuyển qua tài khoản.
Thì đối tượng mới chỉ cái địa điểm là cho các đối tượng đó lấy hàng.
Ngày 12 tháng 3, nắm được nguồn tin, Linh sẽ đặt xe taxi công nghệ đi giao ma túy.
Các mũi trinh sát đã bí mật theo dõi.
Khi thời cơ thuận lợi, lực lượng công an tiến hành bắt khẩn cấp Nguyễn Nhất Linh.
Thu giữ tại chỗ một gói ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Linh, thu giữ hơn 800 viên ma túy tổng hợp các loại.
Cùng với gần 3 kg ma túy đá.
Xác định đây là một cái chuyên án lớn mà lớn nhất từ trước đến nay.
Ở trên địa bàn Liên Chiểu mà cơ quan công an đã khám phá thành công.
Để mà đấu tranh thành công cái chuyên án này.

Liên Chiểu đã huy động rất là nhiều cái lực lượng.
Trong đó là có sự phối hợp của công an phường, đội cảnh sát hình sự.
Và các cơ quan có liên quan.
Đại lý ma túy của Nguyễn Nhất Linh bị đánh sập.
Cũng đồng nghĩa với việc đường cung ma túy lớn cho các con nghiện ở Đà Nẵng đã bị xóa sổ.
Chuyên án được triệt phá thành công.
Cũng cho thấy nỗ lực không ngừng của công an quận Liên Chiểu.
Khi đã kiên trì theo đuổi vụ án.
Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng có hành vi tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Thu giữ 90.600 nhân dân tệ giả.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Phát hiện trên địa bàn xuất hiện một đối tượng nghi vấn.
Có hành vi dùng tiền nhân dân tệ giả để mua bán trao đổi.
Sau khi có đầy đủ chứng cứ, ngày 15 tháng 3.
Công an huyện Nậm Pồ đã phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Vàng A Trăng.
trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi tàng trữ lưu hành tiền giả.
Vật chứng thu giữ là 885 tờ tiền giấy giả, mỗi tờ có mệnh giá 100 nhân dân tệ.
Lần theo dấu vết, công an huyện Nậm Pồ tiếp tục bắt giữ đối tượng Lý Sùng.
Trú tại tỉnh Lào Cai. Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Sùng.
Thu giữ 21 tờ tiền giấy giả đều có mệnh giá là 100 nhân dân tệ.
Bốn khẩu súng tự chế và 4 kg thuốc súng.
Cùng với một túi đạn bi sắt cùng với một viên đạn tự chế.
Các đối tượng khai nhận đây là số tiền giả.
Được vận chuyển từ địa phương khác về Nậm Pồ để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mương.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Tân An, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Huỳnh Thị Quý, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Thường Phước 1.
huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, cao 1m53.
Và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Hồ Minh Thức sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Gò Gia, xã Bình Phú, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.